Đề nghị Chính phủ cần có hành động quyết liệt hơn, theo đúng chương trình hành động năm 2019, bởi lẽ hiện vẫn còn nhiều quyết sách của chính phủ rất tốt, nhưng việc triển khai thực thi tại các địa phương lại chậm chạp, kém hiệu quả. Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình kỳ họp thứ 7, Quốc hội đã dành một ngày rưỡi để thảo luận tại hội trường về kinh tế, xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2015.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, những mảng sáng của bức tranh kinh tế xã hội đã được nhận định một cách trung thực và khách quan nhất.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế còn tồn tại trong quá trình phát triển kinh tế.
Xã hội cũng như đóng góp các ý kiến để khắc phục những vấn đề này. Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề với các đại biểu.
Các đại biểu đồng tình cao với báo cáo của chính phủ về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước đã có nhiều thành tựu.
Các đại biểu cũng cho rằng bên cạnh đó vẫn còn những góc khuất của nền kinh tế đang ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống xã hội, cần phải được quan tâm và có giải pháp khắc phục.
Cái tình hình mà cái đầu tư trong cái.
Cái sức đầu tư hiện nay thì tôi nghĩ là hiện nay kể cả các cái nguồn vốn đã ít ỏi rồi, nhưng mà cái triển khai nó cũng rất chậm.
Tôi lấy ví dụ như cái kết quả triển khai cái vốn năm 2019, vốn của nhà nước thì cái tỷ lệ cũng không đạt theo yêu cầu.
Rồi vốn vay, vốn trái phiếu chính phủ thì đều là không đạt yêu cầu.
Và nhiều nguồn vốn từ đầu năm đến nay thì gần như chưa triển khai được.
Ví dụ như phân khai nguồn vốn trung hạn.
Cái nguồn vốn chỉ có 10.000 tỷ thôi mà đến thời điểm này chưa quyết phân khai được, tôi cho rằng là quá chậm.
Điển hình như vụ việc gian lận thi cử tại một số tỉnh miền núi như Sơn La, Hà Giang, Hòa Bình xảy ra vừa qua.
Khiến dư luận và cử tri, nhân dân trong cả nước bức xúc.
Đại biểu bày tỏ sự quan ngại trước vấn đề này.
Vấn đề mua bán điểm như đã qua, thực chất nó cũng là một dạng đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Trong cái vấn đề mà.
Mua bán điểm thì nó chưa dừng lại ở đó.
Mà thực ra nó là căn cơ của vấn đề mua quan và bán chức.
Đã có những cử tri đó là ví von một điều là.
Những cái trường hợp như vậy nó giống như một thị trường giáo dục chợ đen.
Và điều này rất là đáng chua xót.
Gian lận trong thi cử sẽ là một tiền lệ xấu ảnh hưởng đến nền giáo dục của nước nhà.
Ảnh hưởng đến tương lai của nhiều em học sinh.
Tạo ra sự không công bằng, mất ổn định trong tâm lý, suy nghĩ của các phụ huynh học sinh.
Và của chính các em đã nỗ lực phấn đấu học tập hết mình.
Đại biểu cho rằng đây là một trong những mảng tối của bức tranh kinh tế xã hội.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Làm sao để có thể là lấy lại công bằng cho những em đã vì cái sự việc này.
Mà mất cái cơ hội trong mùa thi vừa qua.
Nhưng mà đây cũng chỉ là một câu chuyện mà thuộc điều chỉnh của pháp luật.
Điều tôi quan tâm là thông qua câu chuyện này đã đến lúc.
Nó gióng lên một hồi chuông cảnh tỉnh rằng chúng ta phải làm gì.
Phải làm như thế nào để cho cái sự nghiệp giáo dục của Việt Nam.
Là chúng ta tạo ra một cái môi trường là thầy ra thầy, trò ra trò.
Và cái sự đầu tư của xã hội, cái sự quan tâm của các cấp các ngành.
Nó đúng mục tiêu để xây dựng nên những con người Việt Nam.
Có phẩm chất của người Việt Nam mới để hướng tới một cái phẩm cách quốc gia chúng ta.
Trong hội nhập và phát triển hiện nay.
Qua một ngày rưỡi thảo luận về tình hình kinh tế xã hội của đất nước.
Đã có nhiều ý kiến công tâm, trung thực của các đại biểu đề cập đến các vấn.
Đề đang nhận được sự quan tâm của dư luận cùng cử tri cả nước.
Thành viên chính phủ, các tư lệnh ngành đã thẳng thắn nhận trách nhiệm về mình.
Để tiếp tục có những giải pháp khắc phục.
Điều này cho thấy tinh thần quyết tâm đổi mới của chính phủ.
Các bộ ngành trung ương cùng tập trung thực hiện mục tiêu xây dựng chính phủ.
Hành động, kiến tạo, liêm chính, phục vụ phát triển, phục vụ nhân dân.
Mới đây, tại phiên báo cáo giải trình Quốc hội về kinh phí bảo trì chung cư.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng cho biết.
Hiện có 11 địa phương trên cả nước đang có tranh chấp, khiếu nại.
Vì chủ đầu tư chây ì bàn giao phí bảo trì cho người dân.
Luật nhà ở đã quy định có thể cưỡng chế với các chủ đầu tư không thực hiện đúng quy định pháp luật.
Nhưng vì lý do gì mà từ nhiều năm qua, các chủ đầu tư vi phạm vẫn không bị cưỡng chế?
Mời quý vị đến với những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tòa nhà này bàn giao cho cư dân từ năm 2000.
Đến nay đã có hơn 80% hộ dân về đây sinh sống.
Ngay lối ra vào trung cư.
Không có bảo vệ kiểm soát, cửa hỏng, người dân đành phải dùng gạch đá giữ lối đi.
Hệ thống vệ sinh công cộng hỏng, nước tù đọng bao nhiêu ngày không thoát được.
Cũng không có nhân viên vệ sinh xử lý.
Mặc dù phí dịch vụ, phí bảo trì chung cư, người dân ở đây đã đóng đầy đủ.
Khi mua của Cô Ma 18 thì tất cả là cái số tiền tính theo mét vuông và cái quỹ bảo trì chúng tôi đã đóng hoàn thiện đối với Cô Ma 18.
Thế thì bây giờ cái quyền để được sử dụng cái nhà thì bây giờ chúng tôi không có quyền cả.
Thế thì bây giờ thì nếu mà nói đúng ra thì bây giờ có phải là đem con bỏ chợ không?
Thì trong cái mục 614 là quy định là gì? Nhận giấy chứng nhận sau khi đã thanh toán đủ 100% tiền mua căn hộ.
Thì nhưng mà chúng tôi đã nộp đầy đủ 100% tiền mua căn hộ rồi, kể cả cái phần 2% cái quỹ bảo trì.
Nhưng cũng chưa được nhận cái sổ hồng.
Và thậm chí có gia đình đến bây giờ còn chưa nhận được cái hóa đơn.
Trước phản ánh của người dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã gửi công văn từ tháng 10 năm 2000.
Yêu cầu chủ đầu tư phải nghiêm túc thực hiện, nếu không sẽ cưỡng chế.
Thời hạn thực hiện trong 30 ngày, từ đó đến nay chủ đầu tư vẫn chây ì.
Có thể nó sẽ rơi vào cái tình trạng là chủ đầu tư có vi phạm pháp luật.
Ví dụ như là xây dựng trái phép, xây dựng vượt tầng.
Hoặc là xây dựng sai mật độ hoặc là nợ tiền nghĩa vụ tài chính đối với cơ quan nhà nước.
Thì nó sẽ dẫn đến cái việc là chậm cái việc hoàn thành cái việc là xin cấp sổ đỏ cho người dân.
Đề nghị là giúp sức và tạo điều kiện cho cư dân Coma làm sao là có cái sổ hồng.
Sao có quỹ bảo trì để đảm bảo cái cuộc sống sinh hoạt để sửa chữa cho cái chung cư của Kuma này.
Điểm D điều 37 Nghị định 99 năm 2015 hướng dẫn luật nhà ở quy định.
Cơ quan quản lý nhà nước có quyền cưỡng chế bằng cách buộc chủ đầu tư phải chuyển giao kinh phí bảo trì.
Đã được lập từ điểm 1 điều 36 tại nghị định này.
Trong trường hợp chủ đầu tư đang bị ngân hàng xiết nợ, thế chấp cả sổ hồng của người dân.
Thì cưỡng chế ở tài khoản nào, cơ quan quản lý làm sao có thể kiểm soát được tài sản của chủ đầu tư?
Đây cũng chính là vướng mắc cần nhanh chóng tháo gỡ mà các đại biểu Quốc hội nêu ra.
Trong phiên giải trình tại Ủy ban Pháp luật của Quốc hội vào tháng 4 vừa qua.
Bộ Xây dựng đã thống kê, Hà Nội hiện có khoảng 500 trung cư thương mại đang bị chủ đầu tư giữ 2% phí bảo trì.
Những người dân như ở tòa chung cư này sẽ vẫn phải sống trong cảnh bất an vì mất tiền mà không được hưởng lợi.
Không được thừa nhận quyền sở hữu căn hộ của mình cho đến khi nào chủ đầu tư vẫn chưa bị cưỡng chế.
Hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá, hôm nay, Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Phát triển Cộng đồng.
Liên minh phòng chống các bệnh không lây nhiễm Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Lập pháp Quốc hội.
Tổ chức hội thảo thúc đẩy cách tiếp cận tổng thể nhằm thực thi hiệu quả luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Việt Nam là quốc gia chịu nhiều ảnh hưởng nặng nề của nạn dịch thuốc lá.
Người bị cướp đi mạng sống bởi thuốc lá mỗi năm, 24.000 tỷ đồng là chi phí khám chữa bệnh và tử vong sớm do thuốc lá.
Trong khi đó, giá thuốc lá vẫn còn rất rẻ, các vi phạm về quảng cáo khuyến mãi và hút thuốc nơi công cộng còn phổ biến.
Một trong những nguyên nhân quan trọng của nghịch lý trên là do sự can thiệp của ngành công nghiệp thuốc lá vào các chính sách phòng chống tác hại thuốc lá.
Thông qua hội thảo, các chuyên gia đưa ra nhiều khuyến nghị để xây dựng và thực thi những quy định nhằm bảo vệ các chính sách kiểm soát thuốc lá khỏi sự can thiệp của ngành công nghiệp thuốc lá.
Trong đó nhấn mạnh vai trò của chính phủ cần ưu tiên các chính sách về sức khỏe, giảm sự can thiệp của ngành công nghiệp thuốc lá trong quá trình xây dựng chính sách, pháp luật.
Nhằm hỗ trợ cho những người nghiện thuốc lá cai thuốc thành công, các chuyên gia Nhật Bản mới đây đã phát triển một ứng dụng trên điện thoại có thể khiến cho mọi người tránh xa thuốc lá.
Ứng dụng do trường đại học Keio và tập đoàn thiết bị y tế QF của Nhật Bản hợp tác phát triển.
Ứng dụng này đi kèm một thiết bị riêng biệt cho phép người dùng ghi lại lượng carbon monoxide.

Sau đó ứng dụng sẽ đưa ra các lời khuyên về y tế hữu ích phù hợp với tình trạng của người dùng.
Các nhà nghiên cứu đã tiến hành thử nghiệm ứng dụng đối với khoảng 570 người tại 31 cơ sở y tế trên khắp Nhật Bản trong khoảng một năm.
Kết quả cho thấy 64% số người sử dụng ứng dụng đều bỏ thuốc sau 6 tháng, cao hơn 13% so với nhóm người không sử dụng ứng dụng.
Dự kiến, ứng dụng này sẽ được xin cấp phép lưu hành như một công cụ y tế trong năm tới.
Để các doanh nghiệp hiểu cụ thể hơn về quá trình chuyển đổi số, hội thảo chuyển đổi số, xu hướng tất yếu của đổi mới sáng tạo đã được Trung tâm Hỗ trợ Doanh nghiệp nhỏ và vừa phối hợp cùng với BK Holdings phối hợp tổ chức ngày hôm nay, ngày 31 tháng 5.
Trong bối cảnh của kỷ nguyên 4.0, chuyển đổi số đã được nhắc đến như một xu hướng tất yếu.
Chính phủ và rất nhiều doanh nghiệp lớn đã và đang sử dụng công nghệ số để thúc đẩy nâng cao hiệu quả phát triển nhằm tạo ra những giá trị mới.
Tại hội thảo, các diễn giả đã có những trao đổi, chia sẻ về lộ trình công nghệ cũng như những kinh nghiệm quốc tế để các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp khởi nghiệp, doanh nghiệp nhỏ và vừa nhận thức đúng về vai trò của chuyển đổi số cũng như làm thế nào để bắt đầu hành trình chuyển đổi số trong cuộc cách mạng 4.0.
Theo số liệu từ Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số giá tiêu dùng tháng 5 năm 2019 của thành phố tăng 0,58% so với tháng 4 năm 2019.
Và tăng 4,41% so với cùng kỳ của năm hai nghìn mười tám.
Theo đó, 7 trong số 11 nhóm hàng thống kê trong tháng 5 tăng giá so với tháng 4, gồm nhóm hàng giao thông tăng 2,92%, nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng tăng 1,01%, văn hóa giải trí du lịch tăng 0,29%, bưu chính viễn thông tăng 0,12%, giáo dục tăng 0,07%, thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,01%, hàng ăn và dịch.
Các chuyên gia cho rằng chỉ số CPI tháng 5 năm 2019 tăng chủ yếu do tác động của các nhóm hàng giao thông, điện nước, nhà ở, vân vân.
Trong tháng 5, nhóm hàng may mặc, mũ nón, giày dép ổn định giá, còn nhóm đồ uống và thuốc lá, nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình giảm giá.
Mới đây tại thành phố Kon Tum, chương trình tổng kết 10 năm cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã được tổ chức thành công tốt đẹp. Trong 10 năm qua, tỉnh Kon Tum đã vận động được 250 lượt doanh nghiệp tham gia, tổ chức 20 phiên chợ với 790 điểm bán hàng lưu động tại các xã, thị trấn, vùng sâu, vùng xa thuộc.
Trong đó chú trọng tăng cường công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, tạo ra sự đồng thuận hưởng ứng thực hiện cuộc vận động.
Phá rừng của dự án khôi phục và bảo.

chín em học sinh bị đuối nặng
Nước thương tâm tại Quảng Bình chỉ trong vòng chưa đầy một tuần qua.
Đây quả thực là hồi chuông cảnh báo về công tác quản lý học sinh trong mỗi dịp hè.
Thưa quý vị, những tưởng khi được triển khai, dự án sẽ góp phần khôi phục và bảo vệ rừng.
Nhưng khi kết thúc, chính những người tham gia lại là những đối tượng phá tan hoang chính nơi vừa khôi phục và cần bảo vệ.
Chuyện ngược đời tại Quảng Ngãi này đang khiến cho dư luận hoang mang.
Nhiều cánh rừng xanh bạt ngàn trước đây đã.

Ngành chức năng bất lực, diện tích đáng lẽ được bảo vệ thì tiếp tục bị san phẳng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự án khôi phục và quản lý rừng bền vững do tỉnh Quảng Ngãi thực hiện.
Tại ba huyện Tư Nghĩa, Nghĩa Hàng và Đức Phổ.
Với tổng vốn đầu tư gần 54 tỷ đồng nhằm khôi phục 3.800 hectare rừng hỗn giao.
Ở những nơi bị đe dọa về sinh thái và quản lý bền vững rừng thứ sinh.
Trong khi dự án chưa kết thúc, các hộ dân tham gia và nhận tiền từ dự án.
Sau khi hết kinh phí hỗ trợ, nhiều hộ đã phát toàn bộ thực bì trên diện tích được giao.
Để trồng rừng keo làm kinh tế.
Lực lượng kiểm lâm địa phương không được ban quản lý dự án mời tham gia vào bất cứ hoạt động nào.
Vì vậy sau khi hoàn thành dự án, không ai chịu trách nhiệm trong việc quản lý, bảo vệ diện tích rừng.
Thuộc diện tích khôi phục, bảo vệ bền vững như mục tiêu ban đầu.
Từ khi ra đời đến khi kết thúc.
Thì nói chung.
Kiểm lâm, hạt kiểm lâm không nắm bắt được.
Chỉ có kiểm lâm địa bàn ở dưới thì có khi ví dụ là.
Tuần tra tổ chức này kia nọ thì nó phối hợp với cái ban quản lý rừng cộng đồng.
Rồi nó đi làm, nó nói chung nó cũng có giúp phần nào.
Chứ còn lãnh đạo hạt thì không nắm bắt được cái này.
Và đồng thời cái chi trả ra sao, rồi cái kết thúc ra sao, có nghĩa là.
Không nắm bắt.
Chứ nếu mà ví dụ trường hợp sau khi kết thúc mà có kiểm lâm tham gia.
Phải bàn giao tại bàn giao hiện trường và đo đếm xem.
Diện tích rừng trồng nó có còn hay không.
Thì cũng có báo tỉnh.
Qua cái báo cáo năm 2018 thì.
Huyện cũng đã báo với tỉnh.
Xin cái hướng là.
Những cái rừng mà nó nằm ở cái vùng sung yếu á, đầu nguồn rồi á.
Thì mình có cái cơ chế mình hỗ trợ.
Rồi để tiếp tục họ giữ, họ bảo vệ cái đó.
Sau khi hoàn thành dự án.
Vài chục tỷ đồng.
Số diện tích rừng cũng dần mòn bị tàn phá.
Trách nhiệm của các ngành địa phương.
Cần phải được điều tra, xem xét.
Đồng thời khẩn trương đánh giá lại hiện trạng rừng dự án.
Bị xâm hại, tàn phá.
Và xử lý nghiêm các cá nhân phá rừng.
Các giải pháp về cơ chế cho người dân được hưởng lợi.
Từ việc quản lý và khai thác diện tích rừng.
Họ được giao quản lý.
Cũng phải được tính toán ngay từ bây giờ.
Để tiền ngân sách không lãng phí.
Thưa quý vị.
Trận mưa to kéo dài.
Nước chảy mạnh từ khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua.
ba mươi tháng năm
Tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã khiến cho một người bị mất tích.
Nạn nhân là chị Lê Thị Uyên Vi.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại phường Tân Tiến.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 1.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk.
Khoảng 18 giờ cùng ngày.
Nạn nhân đã bị nước cuốn trôi.
Khi đang đi tại khu vực ngõ 18.
Đường Quang Trung.
Ngay sau đó.
Đội đã cử lực lượng kiểm tra hiện trường.
Qua điều tra ban đầu.
Nạn nhân có thể đã bị cuốn vào hệ thống thoát nước của thành phố.
Theo nhận định của Đài khí tượng Thủy văn.
Thành phố Cần Thơ về tình hình thời tiết.
Thủy văn trên địa bàn thành phố từ nay.
đến cuối năm hai nghìn mười chín
Còn diễn biến phức tạp.
Cần chủ động đề phòng các hiện tượng cực đoan.
Triều cường kết hợp với mưa lớn.
Và lốc xoáy.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Yêu cầu các sở ngành, các quận huyện.
Cần chủ động phòng chống.
Xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Thường xuyên nhằm hạn chế thấp nhất ảnh hưởng.
Do thiên tai gây ra trong năm 2019.
Thông tin kịp thời diễn biến thời tiết.
Có kế hoạch duy tu, sửa chữa các đê bao sung yếu.
Bảo đảm vườn cây ăn trái của người nông dân không bị thiệt hại.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người.
Tập trung xây dựng lực lượng xung kích.
Cơ động tại chỗ để kịp thời ứng cứu.
Khi có thiên tai xảy ra.
Xây dựng phương án ứng phó thiên tai phù hợp.
Ở từng địa phương.
Và tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ.
Trong đó có phương án bảo vệ học sinh.
Khi có thiên tai xảy ra.
Nhất là mùa mưa bão đã đến.
Còn tại tỉnh Yên Bái.
Mưa lũ và rông lốc từ tối ngày 28 đến ngày 29 tháng 5.
Đã làm một người chết.
Và thiệt hại nhiều tài sản khác của nhân dân trên địa bàn.
Gây hư hỏng 211 ngôi nhà.
Hai hectare lúa và hoa màu bị gãy đổ.
Hơn 1.000 m hai diện tích nuôi cá bị tràn.
Bốn công ty đóng trên địa bàn xã Âu Lâu.
Thành phố Yên Bái bị tốc mái nhà xưởng.
Ước tính thiệt hại khoảng 11 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các địa phương bị thiệt hại.
đã cùng các ngành đoàn thể có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Thống kê thiệt hại, thăm hỏi và động viên gia đình.
Bị thiệt hại do mưa lũ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Dự báo ngày hôm nay 31 tháng 5.
Bắc Bộ, Thanh Hóa có mưa vừa.
có nơi mưa to.
Lũ quét sạt lở đất tiếp tục có khả năng gây nguy hiểm.
Tại vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Từ hôm nay 31 tháng 5 đến ngày mùng 2 tháng 6.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Qua Bắc Bộ hoạt động mạnh dần lên.
Kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Có mưa vừa, có nơi mưa to.
Riêng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa to.
có nơi mưa rất to.
Và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Lũ quét sạt lở đất tiếp tục có khả năng rất cao.
Xảy ra ở các vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa.
có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 3 mét.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
sạt lở đất vùng núi.
Ngập lụt vùng trũng thấp ở khu vực trên.
Hàng năm mỗi khi hè đến.
Tình trạng tai nạn đuối nước ở trẻ nhỏ.
Trong cả nước tăng đột biến.
Đặc biệt là đối với học sinh các cấp.
Tại Quảng Bình, chỉ trong vòng chưa đầy một tuần.
Đã có tới 9 em bị đuối nước thương tâm.
Đây là hồi chuông cảnh báo.
Về công tác quản lý trong mỗi dịp hè.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tối ngày 28 tháng 5.
Một học sinh lớp 7 và hai học sinh lớp 4.
Trú tại xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Rủ nhau đi bắt cua.
Tại một khe suối gần nhà.
Và bị đuối nước tử vong.
Trước đó ngày 23 tháng 5.
Cũng tại hai huyện Minh Hóa và Tuyên Hóa.
Đã xảy ra hai vụ đuối nước thương tâm.
Khiến năm học sinh tử nạn.
Ngày 24 tháng 5, tại huyện Bố Trạch.
Một em học sinh khác trong lúc đi cào hến.
Phụ giúp gia đình cũng bị đuối nước.
Như vậy chỉ trong vòng chưa đầy một tuần.
Đã có 9 em học sinh đuối nước thương tâm.
Trong hoàn cảnh mưu sinh của những người nghèo.
Thì bản thân tôi thì cũng nói thật sự là.
Cùng một lội lo âu.
Lô áo to toàn.
Những trẻ em nói chung của huyện Minh Hóa.
Huyện nghèo.
Thì cũng mong muốn thì được mình răng mà giải thoát.
Sau này cho trẻ em đỡ vất vả.
Mưu sinh trong cuộc sống.
Các vụ đuối nước liên tiếp xảy ra.
Và tất cả các nạn nhân đều là những em học sinh.
Đều sống ở vùng nông thôn.
Nên hạn chế về ý thức phòng chống đuối nước.
Nhiều em học sinh do hoàn cảnh khó khăn.
Nên đã tranh thủ kỳ nghỉ hè.
Để mưu sinh kiếm thêm thu nhập.
Bên cạnh đó, môi trường sống, học tập.
Sinh hoạt của trẻ em ở vùng nông thôn.
Đang thiếu an toàn.
Là nguyên nhân chính của các vụ đuối nước thương tâm. Chúng tôi đã xây dựng các kế hoạch về tích cực tuyên truyền và kiểm tra kế hoạch.
Điểm mà thường xảy ra thì bây giờ phải cử lực lượng để bảo vệ, hai nữa là có những biển báo nơi đó là thường xảy ra cái vấn đề đuối nước. Thứ ba là có cái đội thanh niên xung kích để tiếp tục tuần tra và tuyên truyền, chủ yếu là nhận thức thôi. Còn quản lý con em tại hộ gia đình mà chính quyền rất là khó. Để hạn chế tai nạn đuối nước xảy ra.
Thì công tác phối hợp giữa gia đình, nhà trường, xã hội.
Trong công tác phòng chống tai nạn đuối nước.
Cho trẻ em.
Xây dựng môi trường sống an toàn cho trẻ em.
Cần được tăng cường.
Bên cạnh đó phải duy trì tốt các hoạt động sinh hoạt hè.
Công tác quản lý trẻ em trong dịp hè.
Để mỗi mùa hè về.
Thực sự là khoảng thời gian vui chơi lành mạnh.
Bổ ích cho trẻ em.
Trong phần tin quốc tế.
Diễn đàn Shangri-La.

Đối thoại để hạ nhiệt đối đầu.
Mỹ áp thuế 5% với tất cả hàng hóa của Mexico.
Công tác cứu hộ các nạn nhân của vụ tàu.
Chở du khách Hàn Quốc bị chìm ở Hungary.
Vẫn gặp nhiều khó khăn vì nước lũ.
Các thợ lặn Hungary.
Và đội cứu hộ Hàn Quốc.
Tiếp tục tìm kiếm 21 người mất tích.
Mặc cho hy vọng tìm thấy người còn sống là rất thấp.
Theo các thợ lặn.
Tình trạng lũ lụt và dòng nước chảy xiết.
Khiến công tác cứu hộ gặp nhiều trở ngại.
Hiện đã tìm thấy thân của du thuyền.
Hai tầng dài 27 mét này.
Một tàu cần trục đã neo đậu gần khu vực.
Để sẵn sàng hoạt động trục vớt.
Các đội cứu hộ và quan chức chính phủ Hàn Quốc.
Cũng đã đến Budapest.
Để phối hợp công tác tìm kiếm cứu hộ công dân Hàn Quốc.
Trong vụ tai nạn.
Hiện cảnh sát Hungary đã mở cuộc điều tra hình sự.
Để xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đáng tiếc.
Và bắt giữ thuyền trưởng tàu Viking Sikin.
Chiếc tàu đã va chạm với du thuyền.
Chở khách du lịch Hàn Quốc.
làm du thuyền này bị chìm.
Khiến ít nhất 7 người thiệt mạng.
Và 21 người khác mất tích.
Như thường lệ, diễn đàn an ninh hàng đầu khu vực.
Đối thoại Shangri La 2019.
Được tổ chức từ ngày 31 tháng 5.
Đến mùng 2 tháng 6.
Tham dự hội nghị có 15 bộ trưởng quốc phòng các nước.
Cùng các quan chức.
Quốc phòng cấp cao của 47 nước.
Trên khắp thế giới.
Đáng chú ý, tham dự đối thoại Shangri-La năm nay.
Có Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ.
Và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Sau 8 năm vắng mặt tại sự kiện này.
Khách mời đặc biệt sẽ phát biểu khai mạc.
Dẫn đề tối nay là Thủ tướng Singapore.
Lý Hiển Long.
đối thoại shangri la hai nghìn mười chín
Sẽ có 6 phiên toàn thể với các chủ đề.
Tầm nhìn của Mỹ về an ninh Ấn Độ Dương.
Thái Bình Dương, an ninh Triều Tiên.
Những bước tiếp theo.
Trật tự an ninh đang biến đổi của châu Á.
Và những thách thức.
Trung Quốc và hợp tác an ninh quốc tế.
Ngăn ngừa xung đột tại các lĩnh vực có cạnh tranh.
Bảo đảm một khu vực tự cường và ổn định.
Ngoài ra, diễn đàn còn có 6 phiên họp.
Liên quan đến an ninh hàng hải.
Phát triển công nghiệp quốc phòng.
Hợp tác quốc phòng.
Các chuyên gia dự báo.
Sự đối đầu giữa hai siêu cường Mỹ và Trung Quốc.
Sẽ là một trong những chủ đề chính.
Chi phối đối thoại năm nay.
Cũng như hàng trăm cuộc gặp con thoi diễn ra bên lề.
Năm nay, đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Sẽ tham dự sự kiện.
Và có bài phát biểu với chủ đề.
Ngăn ngừa xung đột tại các lĩnh vực có cạnh tranh.
Hai nước tại khu vực châu Phi.
Đã phê chuẩn Hiệp định Khu vực Thương mại Tự do Châu Phi.
Hiệp định này là một tín hiệu tốt.
Mở ra cánh cửa thương mại giữa các quốc gia.
Tại lục địa 1,2 tỷ người.
Và một thị trường trị giá tới 2,5 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Việc dỡ bỏ rào cản thuế quan.
Sẽ giúp tăng tỷ trọng thương mại nội khối.
Lên 60% trong vòng 3 năm tới.
So với tỷ lệ hiện tại là 16.
Ngoài ra, Hiệp định Khu vực Thương mại Tự do.
Sẽ góp phần bảo đảm tăng trưởng bền vững.
Tạo việc làm, giảm nghèo.
Thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Thúc đẩy phát triển công nghiệp.
Và hội nhập kinh tế toàn cầu tốt hơn.
Đây là kết quả sau khi Hiệp định Khu vực Thương mại Tự do châu Phi.
Được chính thức phê chuẩn.
Ngày 29 tháng 3 vừa qua.
Bởi 22 quốc gia, ngưỡng tối thiểu.
Để hiệp định có thể đi vào hiệu lực.
Hiện kim ngạch thương mại giữa các nước châu Phi.
Thấp hơn nhiều so với kim ngạch giữa các nước châu Phi.
Với các khu vực khác trên thế giới.
Thương mại nội khối châu Phi.
Chỉ chiếm 16.
Trong tổng giá trị thương mại của toàn châu lục.
Thấp hơn mức 19% tại Mỹ Latin.
51% ở châu Á.
Ở Bắc Mỹ.
Và 70% ở châu Âu.
Washington sẽ áp đặt mức thuế 5.
Đối với tất cả hàng hóa Mexico.
Nhập khẩu từ Mỹ.
Bắt đầu từ ngày mười tháng 6.
Và biện pháp này có khả năng kéo dài cho tới khi.
Mà Mexico ngăn chặn hiệu quả.
Lượng người di cư đang đổ vào Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Thuế sẽ dần tăng lên cho tới khi.
Vấn đề nhập cư bất hợp pháp được giải quyết.
Và khi đó thuế sẽ được dỡ bỏ.
Tuyên bố của nhà lãnh đạo Mỹ được đưa ra một ngày.
Sau khi các nhân viên biên giới.
Bắt giữ một nhóm gồm 1.036 người.
Phản ứng trước tuyên bố của nhà lãnh đạo Mỹ.
Thứ trưởng Ngoại giao Mexico.
Phụ trách khu vực Bắc Mỹ.
Ông Jerus Sider cho rằng.
Động thái áp thuế 5% đối với tất cả hàng hóa Mexico.
Để phản ứng với vấn đề người di cư.
Sẽ là thảm họa.
Và Mexico sẽ có biện pháp đối ứng mạnh mẽ.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự ngày hôm nay.
thân ái chào tạm biệt